Thưa quý vị, Việt Nam là nước đầu tiên ở châu Á và nước thứ hai trên thế giới phê chuẩn Công ước của Liên Hợp Quốc về quyền trẻ em vào ngày 20 tháng 2 năm 1900.
Ở Việt Nam thì quyền trẻ em đã được hiến định từ Hiến pháp năm 1946 và trong tất cả các bản hiến pháp năm 1959, 1980, 1992, gồm cả lần sửa đổi bổ sung vào năm 2001 và năm 2000.
Trong những năm qua, hệ thống pháp luật về quyền trẻ em Việt Nam ngày càng được hoàn thiện.
Thế nhưng điều khiến mỗi chúng ta phải suy nghĩ đó là những hành vi xâm hại trẻ em, đặc biệt là bạo lực trẻ em trong gia đình vẫn diễn ra khá phức tạp.
Thực tế này cho thấy chế tài pháp luật bảo vệ trẻ em dường như vẫn chỉ là sự hoàn thiện trên văn bản giấy tờ, chứ chưa thực sự phát huy hiệu quả trong thực thi.
Ngay trong thời điểm các cơ quan chức năng đang phát động tháng hành động vì trẻ em năm 2024.
Thì tại thành phố Hồ Chí Minh, liên tiếp các vụ việc bạo hành trẻ em cả về thể chất, tinh thần vẫn diễn ra.
Ngày 27 tháng 5, một người trông giữ trẻ đã đánh vào bụng.
Cháu bé 1 tuổi khi cháu có biểu hiện bị ói, ọc sữa khiến cháu bé tử vong.
Xuất phát từ vụ bạo lực học đường xảy ra tại một trường quốc tế, phụ huynh liên tiếp livestream tung lên mạng nhiều hình ảnh con mình.
Chính những hành động này đã gây tổn thương nặng nề đến tâm lý của các em.
Trước đó đã xảy ra những vụ bạo hành trẻ em nghiêm trọng như vụ án bố đẻ và dì ghẻ bạo hành bé gái 8 tuổi tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vụ gã chồng hờ đóng đinh vào đầu cháu bé tại Hà Nội.
Sau những sự việc này, nhiều người đặt ra vấn đề.
Giá như những người hàng xóm, người thân khi thấy dấu hiệu bất thường ở trẻ, kịp thời lên tiếng can thiệp.
Giá như hội phụ nữ và chính quyền cơ sở tăng cường sự giám sát.
Giá như tổ dân phố, ban quản lý trung cư, lực lượng bảo vệ kịp thời báo cáo chính quyền địa phương khi trẻ có dấu hiệu bị xâm hại.
Nhưng thực tế, nhiều trẻ em đã phải chịu đựng sự bạo hành trong cô đơn và im lặng.
Vâng, mặc dù Việt Nam là quốc gia đầu tiên ở châu Á và là quốc gia thứ hai trên thế giới.
Phê chuẩn Công ước của Liên Hợp Quốc về quyền trẻ em vào năm 1989.
Luật trẻ em năm 2016 cũng quy định cấm mọi hình thức bạo lực về tinh thần, thể xác trẻ.
Nhưng đến nay, tình trạng bạo lực xâm hại trẻ em vẫn còn diễn ra nghiêm trọng.
Góc nhìn của luật sư Trần Xuân Tiền, đoàn luật sư Hà Nội cho rằng.
Chế tài đã đưa vào hoàn thiện nhưng thực thi chưa hiệu quả.
Về pháp luật về trẻ em.
Thì với góc độ là những người làm luật thì tôi thấy rằng là đã được rất là quan tâm.
Từ hiến pháp, luật bảo vệ trẻ em và các công ước quốc tế.
Thì Việt Nam đã là một trong những quốc gia đi đầu về vấn đề bảo vệ trẻ em.
Tuy nhiên rằng trong thực tế đâu đó vẫn là còn những việc trẻ em bị xâm hại.
Trẻ em cần phải bảo vệ, cần phải được chăm sóc, giáo dục tốt hơn.
Đấy là một cái nhu cầu tất yếu.
Pháp luật cũng đang là gì đưa ra cái hành lang.
Để tạo ra cái sự là gì? Để hướng đến cái hoàn thiện.
Chứ không phải là pháp luật đã đưa ra, đã thực hiện được 100%.
Theo UNICEF Việt Nam có tới 68,4% trẻ em trong độ tuổi từ 1 đến 14.
Cho biết từng bị bạo hành bởi cha mẹ hoặc người chăm sóc trong gia đình.
Thực tế này cho thấy sự thiếu hiểu biết pháp luật trong lĩnh vực bảo vệ trẻ em.
Thể hiện ngay trong chính các gia đình, các bậc phụ huynh.
Đó chính là nguyên nhân dẫn đến nhiều vụ bạo hành gần đây.
Do chính cha mẹ bạo hành dã man con em của mình.
Hãy lên tiếng để ngăn chặn mọi hành vi xâm hại, bạo lực trẻ em. Chúng ta cũng đã không là lạ gì những trường hợp là bố mẹ dạy con mà đánh đến mức độ con tử vong. Thế rồi là gì? Đánh như quân hằn quân thù. Thì các bạn biết rằng là thường ấy là nghĩ rằng đẻ con ra là con mình và trong gia đình mình, cho nên là ta có quyền.
Nhưng mà mọi người phải hiểu rằng con ta thật, ta nuôi rất là thật, nhưng đấy là công dân. Chúng ta phải tôn trọng như là một công dân.
Và chúng ta phải tôn trọng đó là một con người.
Và phải được bình đẳng chứ chúng ta không được dùng vũ lực.
Chúng ta không được dùng những cái miệt thị.
Không được dùng cái tra tấn về mặt tinh thần như là một số xảy ra.
Là một trong những thông điệp của tháng hành động vì trẻ em năm 2022.
Được phát động vào tối ngày 31 tháng 5 tại Hà Nội.
Qua thông điệp này thì mỗi cá nhân, mỗi tổ chức xã hội, cộng đồng dân cư.
Đều phải thấy trách nhiệm.
Của mình trong việc thực thi pháp luật về bảo vệ trẻ em. Chúng ta phải nâng cao cái giải pháp xử lý những hành vi bạo lực.
Những hành vi tra tấn về mặt tinh thần đối với trẻ em, đối với những người lệ thuộc mình.
Và chúng ta phải thấy rằng mọi người không những là phải lên án.
Phải coi cho đó là không phải việc của nhà anh.
Không có chuyện đó là vùng cấm mà mọi người có quyền được gì ạ?
Lên tiếng để bảo vệ cho trẻ em.
Chứ tránh cái việc là đèn nhà anh nháy rõ.
Đánh tàn tệ nhưng mà không dám nói, không dám ý kiến.
Mà đấy là nghĩ là việc của nhà ta, con người ta.
Cho nên chúng ta cần thay đổi nhận thức để chúng ta làm sao cộng đồng tốt lên.
Và các cháu được đúng nghĩa, được chăm sóc, được nâng niu, được bảo vệ.
Vâng, không thể chậm trễ hơn nữa các cơ quan tổ chức cộng đồng xã hội.
Cần hành động mạnh mẽ hơn, chăm sóc, giáo dục và bảo vệ trẻ em toàn diện hơn.
Trước mọi nguy cơ bị xâm hại, thực thi đầy đủ các quyền của trẻ em.
Và các mục tiêu phát triển bền vững cho trẻ em.
Vâng ạ, vấn đề và chính sách liên quan đến quyền trẻ em, bảo vệ trẻ em.
Xin được kết thúc tại đây.
Tiếp theo thì mời quý vị và các bạn cùng đến với những chính sách đáng chú ý khác.
Vừa qua, Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành thông tư 04/2022 sửa đổi.
Bổ sung thông tư 12/2017 với nhiều thay đổi về việc học bằng lái xe ô tô.
Từ ngày 15 tháng 6.
theo đó thông tư bốn hai nghìn hai mươi hai đã bàn hành thông tư bốn hai nghìn hai mươi hai sửa đổi
Điều chỉnh tăng thời gian học thực hành trên đường giao thông.
Nhưng đồng thời cũng giảm thời gian học thực hành trên sân tập lái.
Để đảm bảo tổng số giờ học vẫn như trước đây.
Ngoài ra, các cơ sở đào tạo lái xe được lùi thời điểm trang bị.
Và sử dụng cabin học lái xe ô tô để đào tạo lái xe ô tô.
Đến trước ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Từ ngày 10 tháng 6, không còn quy định yêu cầu về chứng.
Chỉ ngoại ngữ tin học trong tiêu chuẩn chức danh nghề nghiệp viên chức chuyên ngành y tế.
Như vậy, thông tư 03 chỉ yêu cầu các viên chức chuyên ngành y tế.
Có kỹ năng sử dụng công nghệ thông tin cơ bản, sử dụng được ngoại ngữ.
Hoặc sử dụng được tiếng dân tộc thiểu số đối với viên chức công tác.
Ở vùng dân tộc thiểu số theo yêu cầu của vị trí việc làm.
Nghị định số 123/2020 NDCP quy định về hóa đơn.
Chứng từ.
Trong đó quy định doanh nghiệp, tổ chức kinh tế được sử dụng hóa đơn giấy.
Đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2022.
Đối với các doanh nghiệp, tổ chức kinh tế đã thông báo phát hành hóa đơn đặt in.
Hóa đơn tự in hoặc đã mua hóa đơn của cơ quan thuế trước ngày 19 tháng 10 năm 2022.
Thì vẫn được tiếp tục sử dụng hóa đơn đó đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2022.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2022, các doanh nghiệp, tổ chức kinh tế.
Hộ kinh doanh, cá nhân kinh doanh.
Sẽ phải chuyển sang sử dụng hóa đơn điện tử.